Trong bối cảnh cuộc xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel tiếp tục leo thang căng thẳng lên mức nguy hiểm.
Ngày hôm nay 13 tháng 10, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin đã đến Israel.
Ông Austin là quan chức cấp cao thứ hai của Mỹ đến Israel trong 2 ngày qua, sau Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Trong chuyến thăm này, Bộ trưởng Austin sẽ gặp các quan chức chính phủ Israel.
Đồng thời chứng kiến việc chuyển giao một số viện trợ quân sự và an ninh của Mỹ cho Israel.
Trước đó, Bộ trưởng Austin cho biết quân đội Mỹ không đặt ra điều kiện nào về hỗ trợ an ninh cho Israel.
Đồng thời cho biết Washington kỳ vọng quân đội Israel sẽ làm những điều đúng đắn khi tiến hành cuộc chiến chống lại Hamas.
Văn phòng điều phối các vấn đề nhân đạo của Liên Hợp Quốc OCHA ước tính.
Kể từ khi xung đột bùng phát ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Giao tranh đã buộc hàng trăm nghìn người phải rời bỏ nhà cửa, dẫn tới khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng.